Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự thảo luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi gồm 9 chương, 84 điều so với luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước năm 2009.
Dự thảo luật đã sửa đổi 47 trên 67 điều, bỏ 20 điều và quy định mới 37 điều.
Thảo luận tại phiên họp, đa số ý kiến đề nghị giữ nguyên mô hình cơ quan giải quyết bồi thường như luật hiện hành.
Theo các đại biểu, vướng mắc trong hiện nay không phải do mô hình cơ quan giải quyết bồi thường mà là do thủ tục bồi thường.
Cơ quan soạn thảo cần tổng kết sau 6 năm thi hành luật có những bất cập gì để sửa đổi.
Ngoài ra, yêu cầu luật phải làm rõ trường hợp nào thì phải bồi thường, oan sai thế nào mới được đền bù.
Đồng thời phải rà soát đối chiếu với những luật khác như luật tố tụng hình sự, luật dân sự, luật tố tụng dân sự.
Các đại biểu cho rằng mục đích của trách nhiệm bồi thường nhà nước không chỉ là bồi thường cho người thiệt hại mà còn để nâng cao trách nhiệm của cơ quan, cán bộ thực thi pháp luật.